Tòa án Nhân dân tối cao vừa tổ chức xét xử phúc thẩm đối với 17 bị cáo trong vụ án hình sự.
Giết người, che giấu tội phạm, không tố giác tội phạm xảy ra vào ngày 12 tháng 10 năm 2021.
Trên địa bàn thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Theo cáo trạng, xuất phát từ mâu thuẫn, hai nhóm thanh niên trú tại huyện Hòa Bình.
Đã lôi kéo bạn bè đồng bọn mang theo hung khí để đánh nhau, hậu quả làm một người bị thương nặng và tử vong.
Căn cứ vào hành vi, mức độ và đơn kháng cáo của các bị cáo, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Trần Vũ Linh.
Mức án tù chung thân, 11 bị cáo từ 12 năm đến 18 năm tù về tội giết người.
Hai bị cáo 9 tháng tù treo về tội che giấu tội phạm.